Phát hành số đầu tiên ngày 1 tháng 11 năm 1946, ngày 1 tháng 11 năm 2016 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Vũ Khoan.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh, các đơn vị trực thuộc bộ, các bộ, ban ngành ở Trung ương và Hà Nội.
Tại lễ kỷ niệm, Thiếu tướng Phạm Văn Miên, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân đã ôn lại lịch sử hình thành và phát triển của báo.
Cách đây 70 năm, ngày 1 tháng 11 năm 1946, báo Công an mới, tiền thân của báo Công an Nhân dân ra mắt bạn đọc.
Trải qua 70 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành.
Có nhiều sự thay đổi, điều chỉnh về tên gọi, phương thức phát hành, bộ máy tổ chức.
Nhưng trong bất cứ hoàn cảnh nào, báo Công an Nhân dân đều bám sát tôn chỉ, mục đích, nhiệm vụ chính trị.
Định hướng tuyên truyền của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Luôn đồng hành với sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các ấn phẩm của báo Công an Nhân dân đã thông tin kịp thời chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, phản ánh sinh động thực tiễn công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Như các bạn biết là đến giờ phút này thì báo đã 70 năm rồi. Mà 70 năm thì với một cái truyền thống bề dày thành tích rất là lớn. Đấy là một cái điều rất là tự hào đối với những người mà như chúng tôi đang tiếp tục giữ lửa truyền thống của tờ báo. Và tuy nhiên mà cái điều mà bây giờ chúng tôi đang trăn trở mà phải đáng phải suy nghĩ nhất là đó là làm thế nào để mà giữ.
Đặc biệt, báo Công an Nhân dân còn là cầu nối giữa lực lượng công an với các ban ngành đoàn thể và nhân dân.
Đã chủ động kết nối các cơ quan doanh nghiệp, nhà hảo tâm với người nghèo.
Qua đó phát huy truyền thống tương thân tương ái cao đẹp của dân tộc, nối nhịp cầu thân ái giữa lực lượng công an với nhân dân bằng những việc làm thiết thực có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao những thành tích của các thế hệ cán bộ chiến sĩ, phóng viên, công nhân viên báo Công an Nhân dân đã đạt được trong suốt 70 năm qua.